Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã tham dự và phát biểu.
Tại phiên thảo luận mở cấp cao trực tuyến của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với chủ đề.
Đại dịch và các thách thức đối với hòa bình bền vững.
Phiên họp có sự tham dự của Ngoại trưởng Indonesia, Estonia, Nam Phi, Quốc vụ Khanh Đức.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres và đại diện các nước thành viên Hội đồng Bảo an.
Tại phiên thảo luận, các thành viên nhấn mạnh đại dịch COVID-19 không chỉ ảnh hưởng riêng lĩnh vực y tế.
Mà tác động sâu sắc, rộng khắp và ở mọi cấp độ, mọi khía cạnh của đời sống chính trị, kinh tế xã hội.
Quá trình ứng phó với đại dịch là một cơ hội để tăng cường hợp tác quốc tế và sự thống nhất trong hệ thống Liên Hợp Quốc.
Một trong những ưu tiên trong quá trình cải tổ Liên Hợp Quốc hướng đến hòa bình bền vững.
Kết nối ba trụ cột về an ninh, phát triển và bảo đảm quyền con người.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh khẳng định Việt Nam hoan nghênh việc Hội đồng Bảo an đã thông qua nghị quyết 25.
Về ứng phó với COVID-19 và lời kêu gọi của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về ngừng bắn toàn cầu.
Đồng thời kêu gọi dỡ bỏ các lệnh trừng phạt và tạo điều kiện hỗ trợ nhân đạo cho các quốc gia trong bối cảnh đại dịch.
Cho rằng cuộc chiến chống COVID-19 là một cuộc chiến không của riêng ai, Phó Thủ tướng khẳng định cam kết của Việt Nam.
Và kêu gọi tăng cường hợp tác đoàn kết quốc tế để cùng nhau ứng phó thành công với đại dịch.